hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
128, cấp độ dịch covid mười chín sẽ được phân loại theo bốn cấp độ bao gồm.
Cấp 1, nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2, nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Cấp 3 nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Cấp 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Bên cạnh đó, việc đánh giá cấp độ từ quy mô cấp xã và có thể dưới cấp xã nếu có trở lên nhằm đảm bảo linh hoạt và hiệu quả.
Qua đó, tiêu chí đánh giá cấp độ dịch sẽ phụ thuộc vào ba yếu tố do Bộ Y tế hướng dẫn.
Tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Độ bao phủ vaccine, lưu ý nhóm tuổi có nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi thứ nhất, tỷ lệ tiêm đủ liều.
Khả năng thu dung điều trị của các tuyến, lưu ý xác định rõ khả năng thu dung điều trị hiện có và kế hoạch bổ sung.
Theo nghị quyết 128, địa phương căn cứ vào tình hình dịch, tỷ lệ tiêm vaccine để quy định cụ thể về thời hạn, số lượng người tham gia, phạm vi và công suất của hoạt động nhưng không vượt quá quy định của hướng dẫn.
Ưu tiên cho người tiêm đủ liều vaccine và khỏi bệnh covid mười chín.
Theo đó, đối với tổ chức, cơ quan và doanh nghiệp, hoạt động tập trung trong nhà sẽ không hạn chế số người ở vùng xanh, hạn chế số người có điều kiện tại vùng vàng, không tổ chức hoặc hạn chế người tham gia ở các vùng đỏ và cam.
Giao thông công cộng bằng đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa và hàng hải sẽ phải dừng hoạt động hoặc hạn chế hoạt động, có điều kiện ở vùng đỏ, vùng cam, vùng vàng giảm công suất, vùng xanh được hoạt động.
Lưu thông vận chuyển hàng hóa nội tỉnh, liên tỉnh đều được hoạt động ở cả bốn cấp độ, nhưng phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch và thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Riêng vùng cam sẽ hoạt động, nhưng đối với Grab chở hàng bằng xe máy, trong trường hợp cần thiết, UBND cấp tỉnh có thể quy định về số lượng người lưu thông trong cùng một thời điểm.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ gia đình, công trình giao thông, xây dựng, cơ sở kinh doanh dịch vụ đều được hoạt động ở cả bốn cấp độ dịch.
Song phải có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ truyền thống, nhà hàng, quán ăn được hoạt động ở cả bốn cấp độ dịch trên cơ sở có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Riêng vùng đỏ phải hạn chế số lượng người bán mua ở cùng một thời điểm.
Tương tự, nhà hàng, quán ăn ở vùng đỏ cũng phải hạn chế hoạt động, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch, hạn chế số lượng người mua bán cùng một thời điểm.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như làm tóc, bao gồm cắt tóc, làm đẹp, massage, vũ trường, karaoke, quán bar, internet, trò chơi điện tử hoặc các cơ sở khác.
Do địa phương quyết định phải ngừng hoạt động ở vùng đỏ, ngừng hoạt động hoặc là hoạt động hạn chế ở vùng vàng, vùng cam và chỉ được hoạt động ở vùng xanh.
Hoạt động bán hàng rong, vé số dạo cũng phải ngừng hoạt động ở vùng đỏ, vùng vàng và vùng cam hoạt động có điều kiện và chỉ được hoạt động ở vùng xanh.
Các hoạt động tại cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự phải ngừng hoạt động ở vùng đỏ, hoạt động hạn chế ở vùng cam, vùng vàng và chỉ được hoạt động ở vùng xanh.
Các cơ sở nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, tham quan du lịch, biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao phải ngừng hoạt động ở vùng đỏ, hạn chế hoạt động ở vùng cam và chỉ được hoạt động ở vùng xanh, vùng vàng.
Bên cạnh đó, các địa điểm bảo tàng, triển lãm, thư viện, rạp chiếu phim, cơ sở, địa điểm biểu diễn văn hóa thể dục thể thao được hoạt động ở vùng xanh, hạn chế hoạt động ở vùng vàng, vùng cam và phải ngừng hoạt động ở vùng đỏ.
Hoạt động của cơ quan công sở giảm số lượng người làm việc, tăng cường làm việc trực tuyến ở vùng cam, vùng đỏ, vùng xanh, vùng vàng hoạt động bình thường.
Đối với các cá nhân dù ở vùng nào cũng phải tuân thủ 5K, ứng dụng công nghệ thông tin trong khai báo y tế, tiêm chủng vaccine.
Sử dụng mã QR theo quy định của chính quyền và cơ quan y tế. Đồng thời, việc đi lại của cá nhân từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau sẽ không hạn chế đối với vùng xanh, vùng vàng.
Vùng cam không hạn chế nhưng phải tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm. Vùng đỏ sẽ bị hạn chế, có điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Là trong học kỳ 2. Tuy nhiên, sẽ còn tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh, ông Mãi cho biết.
Phát biểu tại buổi giám sát, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ với những mất mát đau thương.
Mà tp hcm đã gánh chịu trong đại dịch.
Nhưng với sự nỗ lực lớn của cả hệ thống chính trị và người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua được thời điểm khó khăn, thử thách nhất.
Trong việc bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân.
Bước sang giai đoạn mới, Chủ tịch nước đồng tình với việc chuyển đổi chiến lược.
Từ zero covid sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và khôi phục phát triển kinh tế.
Tp hcm cần hiểu rõ ràng, nhất quán quan điểm này.
Để huy động nguồn lực từ người dân, doanh nghiệp cùng tham gia vào quá trình phục hồi kinh tế.
Sống chung với COVID-19 cần những phương thức phù hợp để tránh lây lan dịch bệnh.
Điều kiện quan trọng nhất là vaccine và biện pháp 5K, ông Nguyễn Xuân Phúc nói.
Để từng bước phục hồi nền kinh tế, điều kiện tiên quyết của thành phố là kiểm soát tốt dịch bệnh.
Do vậy, ông đề nghị tp hcm cần xây dựng những biện pháp quản lý rủi ro, đánh giá, giám sát.
Nhằm giảm thiểu tác động của dịch bệnh tới thành phố trong thời gian trước mắt.
Nếu tiếp tục đóng cửa, thành phố sẽ không chịu nổi, không chỉ mang tới hậu quả là kinh tế tăng trưởng âm.
Mà còn dẫn đến những điều tồi tệ hơn.
Hậu quả ngắn hạn là phá sản hàng loạt doanh nghiệp, hàng triệu người mất việc làm.
Sang chấn tâm lý nặng nề do đại dịch, Chủ tịch nước nói.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước đề nghị thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung vào 5 nhiệm vụ thiết yếu trong việc khôi phục kinh tế.
Trong đó ông nhấn mạnh đến việc tạo mọi điều kiện đưa người lao động trở lại.
Tôi tin rằng khi bà con về thăm quê hương, trong 100 người sẽ có khoảng 30 người ở lại quê.
Nhưng 70 người sẽ quay lại thành phố.
Chúng ta tạo mọi điều kiện, ví dụ như bà con về quê, đến hẹn tiêm vaccine mũi hai thì hãy đến thành phố.
Tp hcm sẵn sàng tiêm mũi hai cho bà con.
Đồng thời là những điều kiện về nhà ở, phúc lợi, gói an sinh.
Chủ tịch nước nói.
Và đề nghị tp hcm cần phối hợp với các tỉnh thành.
Trong việc đưa người lao động trở lại, đào tạo, kết nối người lao động với doanh nghiệp.
Ngoài ra, Chủ tịch nước cũng đề nghị thành phố cần tiếp tục đảm bảo an sinh xã hội cho người dân trên địa bàn.
Trong đó nhóm đối tượng tổn thương bởi dịch bệnh, người ảnh hưởng sức khỏe, tinh thần.
Cần tiếp tục được tạo điều kiện hỗ trợ bằng các nguồn lực.